Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tiền Luân, 23 tuổi, ngụ tại quận 5.
Nguyễn Quang Lợi, 26 tuổi, quê ở tỉnh Bình Phước, Lê Duy, 25 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh, Lê Thị Phương Trâm, 27 tuổi, ngụ quận 1.
Và Phan Thị Kim Xuyến, 27 tuổi, trú quận 7 về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, lúc 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4, một người đàn ông ngụ quận Bình Thạnh đến nhà hàng Nariba đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé để uống bia.
Người này được nhân viên tư vấn gói dịch vụ uống bia karaoke với giá 40 đô la Mỹ một giờ. Do từng sử dụng dịch vụ tại nhà hàng nên anh tin tưởng đồng ý.
Nhân viên Linh Thị Thanh Nguyệt sau đó đến ngồi cùng uống bia trò chuyện. Một lúc sau, Nguyệt xuống lầu nói Lầu Tường Quyên và Lê Thị Huệ, nhân viên phục vụ, đi vào phòng và khui bia uống cùng.
Đến 4 giờ người này yêu cầu tính tiền và bị đưa ra con số hơn 10 triệu đồng, gồm nhiều phí dịch vụ và thức uống mà anh không yêu cầu sử dụng, khác với gói 40 đô la Mỹ một giờ đã được tư vấn ban đầu.
Năm khách hàng sau đó bị nhóm người trong Nariba hành hung, bị lột hết quần áo, bị quay video và bị đẩy ra ngoài đường.
Trong tình trạng không quần áo, nạn nhân hốt hoảng xin vào bên trong rồi bị nhóm người tự ý lấy thẻ tín dụng quẹt thanh toán 9,5 triệu đồng.